Sau đây là tóm tắt tiểu sử của Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng.
Tóm tắt tiểu sử đồng chí Võ Văn Thưởng.
Họ và tên Võ Văn Thưởng.
Ngày sinh 13 tháng 12 năm 1990.
Quê quán xã An Phước, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Dân tộc Kinh.
Ngày vào Đảng 18 tháng 11 năm 1993.
Ngày chính thức 18 tháng 11 năm 1994.
Trình độ được đào tạo.
Giáo dục phổ thông 12 trên 12.
Chuyên môn nghiệp vụ, cử nhân triết học.
Học hàm, học vị, thạc sĩ khoa học xã hội và nhân văn.
Lý luận chính trị, cao cấp.
Ngoại ngữ, tiếng Anh.
Khen thưởng Huân chương Lao động hạng ba.
Huy chương vì thế hệ trẻ.
Bằng khen của Thủ tướng Chính phủ năm 2004.
Khiển trách tập thể Ban Thường vụ Thành ủy Tp Hcm.
nhiệm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm
Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 11, 12, 13.
Bí thư Trung ương Đảng khóa 12, 13.
Ủy viên Bộ Chính trị khóa 12, 13.
đại biểu quốc hội khóa mười hai mười bốn mười năm

Sinh viên khoa triết học, Đại học Tổng hợp.
Phó Bí thư Đoàn khoa, Bí thư Đoàn khoa triết học.
Chủ nhiệm câu lạc bộ lý luận trẻ. Từ.
từ năm một nghìn chín trăm chín mươi hai đến năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Phó Bí thư Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Trường Đại học Tổng hợp Thành phố Hồ Chí Minh.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Hội Sinh viên Việt Nam.

công tác tại thành đoàn tp hcm
Công tác tại Thành đoàn Thành phố Hồ Chí Minh.
Lần lượt trải qua các chức vụ.
Cán bộ thành đoàn, phó trưởng ban.
Rồi trưởng ban, ủy viên ban chấp hành.
Ủy viên Ban Thường vụ, Phó Bí thư.
Rồi Bí thư Thành đoàn Tp hcm.
Phó Chủ tịch rồi Chủ tịch Hội sinh viên Thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội Liên hiệp Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh.
Ủy viên Ban Chấp hành.
Ủy viên Ban Thường vụ Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh.
Từ tháng 10 năm 2003.
Từ tháng 11 năm 2004.
Đến tháng 10 năm 2006.
Ủy viên Ban Chấp hành Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh.
Bí thư quận ủy 12. Tháng 4.
Năm 2006.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 10 của Đảng.
Được bầu làm Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Tháng 10 năm 2006.
Bí thư Thường trực Trung ương Đoàn.
Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn.
Từ tháng 1 năm 2007.
Chủ tịch Hội Liên hiệp Thanh niên Việt Nam.
Chủ nhiệm Ủy ban Quốc gia về Thanh niên Việt Nam.
Đại biểu Quốc hội khóa 12.
Từ tháng 1 năm 2011.
Đến tháng 4 năm 2014.
Tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 11 của Đảng.
Được bầu làm Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi.
Từ tháng 8 năm 2011.
Từ tháng 4 năm 2014.
Đến tháng 1 năm 2016.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.

Vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng, được Ban Chấp hành Trung ương Đảng bầu vào Bộ Chính trị.
Được Bộ Chính trị phân công tham gia Ban Bí thư.
Từ tháng 2 năm 2016 đến tháng 1 năm 2021, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, phụ trách công tác tư tưởng, văn hóa, khoa giáo và công tác.
Thông tin đối ngoại, tuyên truyền, phụ trách công tác tuyên truyền về biển đảo.
Thành viên Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng, phụ trách Hội đồng khoa học.
Các ban Đảng Trung ương và Hội đồng Lý luận phê bình Văn học Nghệ thuật Trung ương.
Trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương về bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng.
Đấu tranh phản bác các quan điểm sai trái thù địch từ tháng 1 năm 2019, đại biểu Quốc hội khóa 14.
Từ tháng 1 năm 2021 đến nay, tại Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Được bầu vào Ban Chấp hành Trung ương Đảng, được Ban Chấp hành Trung ương Đảng bầu vào Bộ Chính trị.
Được Bộ Chính trị phân công làm Thường trực Ban Bí thư tháng 2 năm 2021.
Phụ trách công tác nội chính.
Tài chính, kinh tế, đối ngoại của Đảng, công tác đối ngoại nhân dân.
Vào ngày 2 tháng 3 năm 2023, tại kỳ họp bất thường lần thứ tư Quốc hội khóa 15.
được bầu làm chủ tịch nước cộng hòa xã hội chủ nghĩa việt nam nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi sáu